Thưa quý vị, liên quan đến việc cứu nạn tại các thủy điện trên địa bàn huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Từ sáng sớm nay, đoàn công tác do ông Phan Thiên Định, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Thượng tá Nguyễn Thanh Tuấn, giám đốc công an tỉnh cùng với hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an.
Đã vượt đường rừng, di chuyển bằng cano, ghe thuyền từ lòng hồ thủy điện Hương Điền.
Đến khu vực các nhà máy thủy điện Rào Trăng 3 và Rào Trăng 4.
Đến 14 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã đưa hai chuyên gia Ấn Độ và 17 người Việt Nam.
Mắc kẹt tại thủy điện Rào Trăng 4 vào bờ bằng cano.
Và công tác cứu nạn cứu hộ các nạn nhân bị mất tích còn lại tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Vẫn đang được tích cực được triển khai.
Và phóng viên Thủy Linh đã có mặt tại hiện trường để gửi tới thông tin chi tiết.
Thưa quý vị và các bạn, cùng với 19 người được đưa ra ngoài an toàn.
Thì đến chiều nay, đội cứu hộ tiếp cận theo hướng đường thủy.
Cũng đã đưa ra ngoài một thi thể nạn nhân ở khu vực thủy điện Rào Trăng 4.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng đã tìm thấy 4 thi thể nạn nhân.
Ở khu vực thủy điện Rào Trăng 3 và Rào Trăng 4.
Nạn nhân vừa tìm thấy là một nhân viên lái xe cẩu tháp của nhà máy thủy điện Rào Trăng 4.
Vì thi thể đang trong quá trình phân hủy nên lực lượng chức năng phải mất nhiều giờ.
Mới có thể di chuyển ra ngoài.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, 19 người được cứu vẫn đang trên đường đi đến Bệnh viện Đa khoa Phong Điền.
Và Bệnh viện Quân Y 268 để kiểm tra sức khỏe.
Trong chiều nay, các lực lượng chức năng cũng đã tiếp cận được điểm sạt lở.
Tại trạm kiểm lâm 67 thuộc tiểu khu 67.
Hiện trường cho thấy toàn bộ khu vực đã bị san phẳng.
Chó nghiệp vụ đã được sử dụng để tìm kiếm các nạn nhân.
Trong lúc này, nhiều người thân của các nạn nhân cũng đã có mặt gần khu vực.
Ban chỉ huy tiền phương cứu nạn cứu hộ mong chờ thông tin của người thân.

với chín mươi ba phương tiện bốn mươi ba ô tô hai công nông bốn mươi năm máy múc hai máy bay trực thăng làm công tác cứu nạn
Trước đó, từ sáng sớm nay, lực lượng chức năng đã huy động 642 người tham gia ứng cứu.
Hai máy bay trực thăng làm công tác cứu nạn. Hai máy bay trực thăng đã tiếp cận và thả lương thực cho những trường hợp đang mắc kẹt.
Tại thủy điện Rào Trăng 3, Rào Trăng 4.
Công tác cứu nạn đang được các lực lượng chức năng triển khai khẩn trương.
Vâng ạ, một thông tin chúng tôi vừa nhận được.
Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Vào khoảng 16 giờ chiều ngày hôm nay, lực lượng cứu hộ đã khôi phục kết nối liên lạc với thủy điện Alin B2.
Và hiện toàn bộ 14 công nhân của thủy điện Alin B2 đều an toàn.
Và công tác cứu nạn cứu hộ, tìm kiếm cứu nạn thì đang được tích cực triển khai.
Với quyết tâm tiếp cận và đưa các nạn nhân ra khỏi vùng sạt lở một cách nhanh nhất.
Thủy điện Alin B 2 nằm trên trục đường đi vào thủy điện Rào Trăng Ba.